Tỉnh Phú Thọ đã huy động lồng ghép nhiều nguồn vốn khác nhau để giúp cho những hộ nghèo, cận nghèo, những hộ gia đình khó khăn.
Ở các xã vùng sâu vùng xa trong tỉnh vươn lên thoát nghèo.
Trong đó, nguồn vốn của Ngân hàng Chính sách tỉnh Phú Thọ đã đóng góp tích cực trong công cuộc giảm nghèo ở nhiều địa phương.
Qua đó đã tạo động lực giúp cho người dân có thêm ý chí nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Trước đây, gia đình anh Đinh Công Hùng, xã Mỹ Thuận, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ thuộc diện hộ nghèo nhất nhì của xã.
Năm 2013, được hỗ trợ vay vốn 30 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện, anh Hùng đã đầu tư làm xưởng sản xuất gạch không nung.
Từ một hộ nghèo, nay gia đình anh đã thoát nghèo và vươn lên làm giàu. Làm cái xưởng gạch không nung thì nói chung là cũng gia đình có công ăn việc làm, với lại tạo điều kiện được cho con cái đi học nó tốt hơn, với lại được tạo điều kiện cho anh em làng xóm được vài anh em, nói chung là vài anh em.
Vốn tín dụng chính sách tiếp sức cho nông dân thêm ý chí vươn lên thoát nghèo, chủ động hơn trong cuộc sống, tránh tình trạng ỉ lại vào sự hỗ trợ trực tiếp từ nhà nước.
Từ nguồn vốn 30 triệu đồng vay diện hộ nghèo năm 2016, gia đình anh Đinh Công Giáp, khu Chóc, xã Mỹ Thuận đã đầu tư mở xưởng chế biến chè xanh, mang lại thu nhập ổn định, cải thiện đời sống gia đình.
từ nguồn vốn ba mươi triệu đồng vay diện hộ nghèo năm hai nghìn mười sáu gia đình anh đinh công giáp khu chóc xã mỹ thuận đã đầu tư mở xưởng chè xanh